Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có công điện số 76 điện công ty Thủy điện Sơn La.
Hiện nay mực nước Hồ Hòa Bình đã vượt mức dâng bình thường và tiếp tục gia tăng.
Để đảm bảo an toàn công trình, từ tối ngày 10 tháng 10, Hồ Hòa Bình phải chủ động mở 5 cửa xả đáy và có thể phải tiếp tục mở thêm.
Hiện tại mức nước thượng lưu Hồ Hòa Bình ở mức 117,3 m, lưu lượng về ở mức 9.380 m khối trên giây.
Và theo dự báo còn tăng lên mức 10.000 mét khối trên giây.
Để giảm lưu lượng về Hồ Hòa Bình, hạn chế xả lũ xuống hạ du, thực hiện quy định tại quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Hồng.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai lệnh giám đốc công ty Thủy điện Sơn La dừng tất cả các tổ máy phát điện, không xả nước về hạ du.
Yêu cầu tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến, lưu lượng đến hồ, mực nước thượng hạ lưu đập.
Kịp thời báo cáo về Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và các cơ quan có liên quan để có quyết định điều hành trong thời gian tới phù hợp với tình hình thực tế.